Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, 48 tuổi.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2021, do thiếu tiền tiêu xài nên Mỹ đã nhiều lần vận chuyển ma túy cho một đối tượng tên là Cu Nhỏ, không rõ lai lịch.
Vào chiều ngày 9 tháng 12 năm 2021, như mọi lần, Mỹ điều khiển xe ô tô ra Quảng Trị nhận ma túy đã được thống nhất giao dịch từ trước.
Khi vừa về đến nam hầm đường bộ Hải Vân thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt quả tang, thu giữ hơn 3 kg ma túy đá.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Mỹ đã 3 lần vận chuyển chót lọt và nhận 25 triệu đồng tiền công.